Vào lúc 10 h 50 phút ngày 30 tháng 11, khi đi qua vùng biển Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thì tàu Toàn Phát 68 gặp nạn.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Bình Định tìm kiếm cứu nạn.
Tàu Toàn Phát 68 gồm 11 thuyền viên do ông Lường Xuân Hạnh làm thuyền trưởng.
Đang trên đường hành trình chở 2.950 tấn clinke từ Hải Phòng đi Cần Thơ.
Khi đi đến khu vực cách Mũi Yến, Quy Nhơn 4 hải lý về phía đông.
Bị chìm đột ngột chưa rõ nguyên nhân.
Tàu SAR 274 nhận nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn 11 thuyền viên trong điều kiện thời tiết phức tạp.
Gió cấp 6, cấp 7, sóng cao 3,5 đến 4 mét.
Lúc 11 giờ 55 phút, tàu SAR 274 tiếp cận hiện trường, phát hiện và cứu được 10 thuyền viên.
Trong trạng thái sức khỏe suy yếu, tinh thần hoảng loạn.
Đến 12 giờ, người cuối cùng là thuyền trưởng Lường Xuân Hạnh đã được tìm thấy.
Trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở.
Các nhân viên cứu nạn đã sơ cấp cứu cho ông Hạnh nhưng không có dấu hiệu hồi phục.
Ông Hạnh được xác định là đã tử vong.
Đến 13 giờ cùng ngày, tàu SAR 274 đã đưa 10 thuyền viên cập cầu Hải đoàn 48.
Bàn giao 10 thuyền viên và thi thể thuyền trưởng Hạnh cho cơ quan chức năng của tỉnh Bình Định.